Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tổ chức phiên họp lần thứ ba.
Tại phiên họp này, Ban chỉ đạo sẽ thảo luận, cho ý kiến về dự thảo báo cáo tổng kết mô hình tổ chức hoạt động của Ban chỉ đạo kể từ khi thành lập đến nay.
Đề xuất mô hình tổ chức hoạt động của ban chỉ đạo trong thời gian tới.
Và dự thảo kế hoạch kiểm tra, đôn đốc, nắm tình hình thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp tại các địa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp này, các thành viên ban chỉ đạo đã tập trung thảo luận sôi nổi, tích cực với tinh thần trách nhiệm cao.
Đây là cơ sở quan trọng để Ban chỉ đạo đánh giá đúng kết quả đã đạt được, những hạn chế, khó khăn, vướng mắc.
Và nguyên nhân, trao đổi thống nhất phương hướng, giải pháp khắc phục hạn chế, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Và đề xuất kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương đề ra giải pháp.
Tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện chiến lược cải cách tư pháp theo đường lối của Đảng.
Phát biểu kết luận phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đánh giá cao những ý kiến tham luận của các thành viên ban chỉ đạo.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu các thành viên phải nhận thức đúng đắn về mục tiêu.
Quan điểm, phương hướng nhiệm vụ và có quyết tâm cao, có sự phân công phối hợp chặt chẽ.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, tiến hành đồng bộ với việc đổi mới hệ thống chính trị.
Cải cách lập pháp và cải cách hành chính, có lộ trình hợp lý, chương trình kế hoạch cụ thể.
Phù hợp với tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong từng giai đoạn.
Bảo đảm sự lãnh đạo tập trung, thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Chống tư tưởng bảo thủ, cục bộ, bảo đảm sự giám sát chặt chẽ của các cơ quan dân cử.
Các tổ chức xã hội và nhân dân.
Về kế hoạch kiểm tra, đôn đốc, nắm tình hình thực hiện nhiệm vụ cải cách tư pháp tại các địa phương.
Đối tượng nội dung kiểm tra sẽ là toàn bộ công tác triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Của Tỉnh ủy, Thành ủy trực thuộc Trung ương và các cơ quan tổ chức được giao thực hiện.
Các hoạt động tư pháp ở cấp tỉnh từ đầu nhiệm kỳ đến nay.